Phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và khu vực phụ cận đã hoạt động trở lại từ tối hôm qua 18 tháng 3.
Phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí của người dân.
Tấp nập, đông vui nhưng công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn phòng chống dịch vẫn được đặc biệt lưu tâm.
Thời tiết thuận lợi khiến lượng người đổ về phố đi bộ ngày một đông, gồm cả giới trẻ, gia đình, những người tập thể dục.
Những người tham gia bắt buộc phải đeo khẩu trang, thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Ai không thực hiện sẽ được lực lượng chức năng mời ra ngoài.
Việc mở cửa phố đi bộ là một trong những hoạt động quan trọng để từng bước phục hồi ngành du lịch thủ đô.
Tiến tới mở cửa toàn bộ hoạt động du lịch trở lại bình thường trong năm 2022.